Thưa quý vị, trong những ngày gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã phát sinh nhiều trường hợp.
Lây lan dịch bệnh có liên quan đến người về từ vùng dịch, không thực hiện nghiêm việc cách ly tại nhà.
Hoặc là trốn tránh khai báo y tế khi đi từ vùng dịch trở về.
Đơn cử như tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, chỉ trong thời gian ngắn.
Địa phương này đã xuất hiện nhiều ổ dịch từ lý do trên.
Khu vực Cả Cát thuộc ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự phát sinh ổ dịch với 11 F.
Chính quyền địa phương phải phong tỏa cục bộ 8 hộ gia đình với 40 nhân khẩu.
Nguyên nhân của việc lây nhiễm được xác định là từ trường hợp ba người thuê ô tô lên tp hcm khám bệnh.
Khi trở về đã không khai báo y tế. Họ về trong gia đình 3 đến 4 ngày, trong người họ có cái triệu chứng về cảm, ho hay là viêm họng, họ đến trạm y tế họ khai báo, rồi qua đó trạm y tế tiếp.
Tiếp nhận và test nhanh thì trong quá trình test nhanh cho kết quả là dương tính ngay. Tiếp đến đó thì chúng tôi đã tổ chức tầm soát và đưa cái mẫu này đi xét nghiệm PCR và kết quả cũng cho là dương tính.
Ngoài ổ dịch trên, xã Thường Lạc còn 6 khu vực khác bị phong tỏa do liên quan đến các trường hợp về từ địa phương khác.
Còn đây là khu vực hơn 100 hộ gia đình vừa được phong tỏa cục bộ vào ngày 4 tháng 11 tại xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự.